Bên lề kỳ họp thứ 8, kỳ họp bất thường của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội diễn ra vào sáng nay.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có những trao đổi với báo chí.
Liên quan đến nhiều vấn đề của thành phố được dư luận quan tâm trong thời gian qua.
Điển hình là chung quanh kết luận thanh tra về sai phạm trong sử dụng đất rừng tại Sóc Sơn.
Và việc hạn chế phương tiện cá nhân.
Cuối tháng 3 năm 2019, Thanh tra thành phố Hà Nội đã có thông báo kết luận thanh tra về việc quản lý.
Sử dụng đất rừng trên địa bàn 8 xã và thị trấn Sóc Sơn, huyện Sóc Sơn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, kết luận đã xác định rõ những vi phạm.
Trong công tác quản lý, quy hoạch đất đai, đặc biệt liên quan đến việc xác nhận chuyển nhượng.
Quyền sử dụng đất rừng tại Sóc Sơn.
Chúng tôi sẽ đặt ra một cái lộ trình để phân công rõ trách nhiệm cho từng sở ngành.
Cho huyện Sóc Sơn cũng như là trách nhiệm của các đồng chí trong lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố.
Để đôn đốc làm sao mà phải thực hiện nghiêm túc các cái nội dung kết luận này.
Trong khi đó, trả lời báo chí về đề án hạn chế phương tiện cá nhân.
Trong đó có xe máy tại một số khu vực nội thành.
Ông Nguyễn Đức Trung cho biết, những thông tin nêu trên báo chí vừa qua chỉ là ý kiến cá nhân.
Của một số người, chưa phải là ý kiến chính thức của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, hiện nay với thu nhập của người dân Hà Nội nói riêng.
Và người Việt Nam nói chung, việc sử dụng phương tiện xe máy vẫn chiếm tỷ lệ rất lớn.
Thành phố hiện có gần 6 triệu phương tiện này. Việc mà giải quyết cấm xe máy từng khu vực hay hạn chế vào từng khu vực phải được nghiên cứu đánh giá rất là kỹ lưỡng. Nhưng mà trên một cái cơ sở nền tảng là thành phố phải phát triển được đủ các cái phương tiện công cộng.
Ông Nguyễn Đức Trung cho rằng tới đây Hà Nội sẽ đánh giá lại toàn bộ và công khai nội dung này.
Bên cạnh đó, tổ chức tuyên truyền để người dân Hà Nội có tác phong thói quen.
Là khi di chuyển trong phạm vi từ 1 đến 1,5 km trở lại.
Thì nên đi bộ.